Trước một số thông tin nghi vấn về điểm thi khối B kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 cao bất thường.
Chiều qua 20 tháng 7, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Kon Tum đã tổ chức họp báo thông tin đến các cơ quan thông tấn báo chí.
Tại buổi làm việc này, thầy Nguyễn Hóa, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Kon Tum khẳng định.
Kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại tỉnh Kon Tum thể hiện sự nỗ lực không ngừng của thầy và trò tỉnh Kon Tum.
Tỉnh đã tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia là nghiêm túc, khách quan, trung thực, đúng quy chế.
Ngoài ra, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Kon Tum cũng cung cấp các kết quả học tập, thi thử của 15 em có điểm thi khối B đạt trên 24 điểm.
Theo đó, điểm thi thử, điểm trung bình cuối cấp có 12 trên 15 em có điểm thi cao hơn điểm thi thực.
Trong số 15 em thi khối B đạt trên 24 điểm, có 14 em đang theo học ở trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Tất Thành.
Học sinh còn lại ở trường Trung học phổ thông Con Tum.